Vào hồi 11 giờ ngày 29 tháng 11, tàu cảnh sát biển 2012 Hải đội 202, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát biển 2 nhận được lệnh cơ động tiếp cận, cứu nạn tàu cá số hiệu DNA 91060 bị chết máy, trôi giạt trong vùng biển động ở phía đông cách đảo Cồn Cỏ 30 hải lý.
Sau gần 2 giờ cơ động, tàu cảnh sát biển 2012 đã tiếp cận được tàu bị nạn do ông Cao Minh Tấn, trú tại phường Nại Hiên Đông, quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng làm thuyền trưởng.
Trên tàu có 10 thuyền viên, sức khỏe của các thuyền viên đều ổn định.
Lúc 9 giờ ngày 30 tháng 11, tàu cảnh sát biển 2012 đã đưa 10 ngư dân và tàu cá gặp nạn về cảng Hải đội 2, Bộ đội Biên phòng Đà Nẵng, bảo đảm an toàn, bàn giao cho lực lượng chức năng theo quy định.